Thưa quý vị, từ ngày hôm qua 14 tháng 10, xe buýt, vận tải khách, taxi đã được hoạt động trở lại sau nhiều tháng tạm đóng cửa để phòng chống dịch.
Vắng khách là vấn đề chung có thể thấy rõ của hoạt động vận tải hành khách trong ngày đầu hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, mặc dù vắng khách nhưng tại các bến xe và trên mỗi chuyến xe thì công tác phòng chống dịch vẫn được thực hiện một cách nghiêm túc.
Tại bến xe Mỹ Đình, Hà Nội, tất cả đã sẵn sàng để đón khách trở lại.
Băng rôn khẩu hiệu được dán khắp nơi để tuyên truyền và nhắc nhở hành khách về biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, lượng hành khách tại đây rất ít và mỗi hành khách khi vào bến lên xe cũng đều được hướng dẫn khai báo y tế, quét mã QR và bắt buộc phải có khẩu trang mới được lên xe.
Khi lên xe thì là nhân viên xe buýt là yêu cầu là phải thực hiện quy tắc 5K là xịt khuẩn, sát khuẩn tay.
Và đeo khẩu trang trước khi lên xe và phải khai báo y tế, lịch trình điểm đi điểm đến và quét mã QR.
Hôm nay thì có ít thôi, có một hai khách thôi.
Thì yêu cầu là phải đeo khẩu trang và khai báo y tế, coi như quét cái gì QR gì đấy.
Với vận tải hành khách liên tỉnh tuyến cố định, theo kế hoạch từ ngày 14 tháng 10 sẽ có 8 tuyến xe khách liên tỉnh được hoạt động trở lại tại các bến xe Hà Nội.
Tuy nhiên, tại bến xe Mỹ Đình.
Chỉ có duy nhất tuyến xe Hà Nội Cao Bằng đủ điều kiện được phép hoạt động.
Là tài xế xe khách, anh Tuấn Anh cũng cho biết đối với mỗi hành khách khi mua vé di chuyển về Hà Nội.
Cũng đều phải có giấy xét nghiệm âm tính covid 19 còn giá trị.
Phải khai báo y tế và thông tin lịch trình đi và đến để nhà xe có thể truy vết nhanh nếu có trường hợp F.
Hôm qua chúng tôi xuống thì được 21 người khách thì đều chấp hành.
Thứ nhất là trong 21 người.
Đều được xét nghiệm PCR và đã kiểm tra y tế.
Còn đối với lại hai lái xe và phụ xe của tôi là đã được chính phủ tiêm cho hai mũi vaccine và xét nghiệm PCR 72 tiếng.
Không riêng gì đối với vận tải xe khách, xe buýt cũng đã được hoạt động trở lại.
Nhưng hiện tại hành khách đi trên xe buýt rất vắng vẻ.
Có chuyến được 2, 3 hành khách.
Có chuyến thậm chí không.
Có hành khách nào.
Từ sáng ngày 14 tháng 10 thì các xe buýt đã hoạt động tại bến theo đúng tần suất theo quy định.
Các xe buýt cũng đã đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch trên xe.
Cũng như là khi hành khách đến thì bến cũng hướng dẫn khai báo theo mã quét QR.
Còn đối với xe liên tỉnh thì theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Thì hiện nay ngày hôm nay thì cũng có một chuyến.
Trên một ngày, đó là tuyến Cao Bằng thì xe đã vào bến chuẩn bị đón khách.
Tuy nhiên là ngày hôm nay là ngày đầu và theo một số quy định thì hành khách chưa đủ tiêu chuẩn.
Do đó là lượng khách đi đến bến vẫn ít.
Có thể thấy việc cho phép hoạt động trở lại dịch vụ vận tải có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Không chỉ đối với hành khách mà cả với nhân viên lái xe.
Tuy nhiên, hoạt động trong khi dịch Covid-19 vẫn chưa hoàn toàn được dập tắt.
Thì yêu cầu mỗi hành khách, mỗi nhân viên đều phải chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Để mỗi chuyến xe thực sự được an toàn.